Khu vực Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào nhẹ rải rác, có nơi có dông, ngày giảm mây, đôi lúc hửng nắng nhẹ với gió đông nam cấp 2.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 29 độ.